Sau phản ánh của truyền hình nhân dân mới đây, thì Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum đã có văn bản yêu cầu các đơn vị địa phương liên quan phối hợp triển khai các giải pháp.
Nhằm bảo đảm nguồn cung nước sản xuất cho người dân vùng hạ du các công trình thủy điện trên địa bàn huyện Con Rẫy, tỉnh Con Tum.
Trong thời gian thủy điện Thượng Con Tum tích nước đến cao trình cống xả môi trường.
Thủy điện Đắc Nê ở phía dưới hạ du sẽ xả nước phát điện từ 6 giờ cho đến 11 giờ 30 và 15 giờ cho đến 20 giờ hàng ngày.
Hai thủy điện phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Con Rẫy thống kê, rà soát lại diện tích cây trồng bị thiệt hại để có phương án hỗ trợ.
Ban quản lý khai thác các công trình thủy lợi tỉnh Con Tum phối hợp với các ngành, đơn vị liên quan kiểm tra.
Xây dựng phương án để nâng dòng chảy cấp nước cho công trình thủy lợi Đắc Nhé nhằm đảm bảo nguồn nước phục vụ tưới tiêu.
Các đơn vị chức năng của tỉnh Kon Tum giám sát việc vận hành hồ chứa của nhà máy thủy điện, kiên quyết xử lý các doanh nghiệp không thực hiện theo quy định.